Cuộc cách mạng 4.0 đang tác động đến từng gia đình, từng cá nhân, từ miền núi đến đồng bằng.
Muốn cho đất nước ổn định để phát triển thì động lực quan trọng nhất là sử dụng công nghệ.
Nhất là công nghệ số.
Đây là trách nhiệm rất lớn của Bộ Thông tin và Truyền thông mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã chỉ đạo trong hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2020 diễn ra sáng ngày 28 tháng 12 tại Hà Nội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông đã có nhiều tiến bộ, vượt qua nhiều thách thức.
Nhất là cạnh tranh nhân tài và công nghệ hay các thách thức về bảo vệ chủ quyền trên không gian mạng.
Thủ tướng Chính phủ đặc biệt lưu ý Bộ Thông tin và Truyền thông trong vai trò và định hướng.
Phát triển cộng đồng các doanh nghiệp ICT.
Nêu nhiệm vụ cho Bộ Thông tin và Truyền thông trong năm 2020 ở hầu hết các lĩnh vực quản lý.
Như công nghệ thông tin, an toàn thông tin, báo chí, nhưng Thủ tướng Chính phủ đặc biệt nhấn mạnh.
Đến vai trò của Bộ trong việc xây dựng được cộng đồng doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam.
Làm nền tảng để phát triển nền kinh tế số.
Trong đó Make in Việt Nam là một định hướng lớn, là tuyên bố sự chuyển dịch từ gia công.
Lắp ráp sang sản phẩm Việt Nam làm chủ công nghệ, sáng tạo công nghệ.
Các doanh nghiệp công nghệ thông tin và truyền thông phải đi đầu trong chiến lược Make in Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ coi kinh tế số là động lực phát triển quan trọng.
Đưa đất nước tiến nhanh, đi tắt trên con đường phát triển.